Theo kế hoạch, sáng nay Quốc hội sẽ thảo luận tại tổ về dự án luật cư trú.
Đây là văn bản đang nhận được nhiều sự quan tâm của người dân.
Vì có nhiều quy định về quản lý cư dân theo hình thức mới.
Dự thảo luật cư trú sửa đổi gồm 7 chương 43 điều.
Dự án này có 4 điểm mới, bao gồm thay thế phương thức quản lý cư trú.
Từ thủ công là sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Bằng việc quản lý thông qua dữ liệu điện tử, ứng dụng công nghệ thông tin.
Trình tự và thủ tục đăng ký cư trú theo hướng đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Theo đó, cơ sở dữ liệu về cư trú sẽ dẫn đến việc bãi bỏ một phần.
hoặc toàn bộ 13 nhóm thủ tục hành chính liên quan đến đăng ký.
Quản lý thường trú tạm trú của công dân.
Dự thảo luật bỏ điều kiện đăng ký thường trú vào thành phố trực thuộc Trung ương.
Bổ sung một số trường hợp xóa đăng ký thường trú.
Để nâng cao ý thức trách nhiệm của công dân và hộ gia đình.
Trong đăng ký và quản lý cư trú.